hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Lâm, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản. Theo tài liệu điều tra, Lâm nghiện ma túy, không có việc làm, đối tượng thường xuyên lang thang vào bệnh viện tìm tài sản sơ hở của bệnh nhân để trộm cắp. Chỉ trong vòng 2 ngày 8 và 10 tháng 8, Lâm đã lẻn vào bệnh viện Việt Đức, lợi dụng phòng bệnh không có người, lấy trộm lọt điện thoại của bệnh nhân.
Tổng giá trị tài sản mà Lâm lấy được là hơn 8 triệu đồng. Hiện cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Chiều nay, Bộ Y tế thông báo không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Việt Nam có tổng cộng 1.046 ca mắc COVID-19, trong đó có 691 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong cộng đồng.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thì trong ngày hôm nay có 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Số ca tử vong là 35 ca.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.